Đó đem bán tiêu xài cá nhân. Đến tối ngày 28 tháng 11, cả hai lại tiếp tục đột nhập vào nhà người dân khác cũng thuộc khu vực trên, lấy trộm 3 điện thoại di động, nhưng bị người dân phát hiện và bắt giữ. Được biết, Phan Quốc Nam từng có 2 tiền án và 1 tiền sự về hành vi trộm cắp tài sản. Liên quan đến vấn đề vệ sinh an toàn thực phẩm, 3 tấn thịt trâu cùng 50 kg hóa chất để biến thịt trâu thành thịt bò vừa bị cơ quan cạnh công an thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với đoàn liên ngành huyện Hóc Môn phát hiện bắt quả tang vào sáng nay.
Tại địa chỉ số 5 4 ấp 4 xã Xuân Thới Sơn, huyện Hóc Môn do bà Nguyễn Thị Thạnh làm chủ, tổ công tác phát hiện bà Thạnh cùng công nhân đang rã đông thịt trâu có nguồn gốc từ Ấn Độ để nhúng hóa chất tẩy trắng biến thành thịt bò.
Tại hiện trường, cơ quan công an đã lập biên bản thu giữ gần 3 tấn thịt nguyên liệu và thành phẩm đã được ngâm hóa chất.
Hai bao hóa chất bột màu trắng nặng gần 50 kg. Bà Thạnh khai thịt trâu nhập khẩu sau khi được ngâm hóa chất trở nên giống như thịt bò và được mang đi phân phối cho các tiểu thương tại các chợ trên địa bàn thành phố cũng như tại các nhà hàng.
Thời điểm kiểm tra, bà Thạnh không xuất trình được giấy phép kinh doanh.
Còn trong khi đó tại Quảng Ninh, lực lượng cảnh sát môi trường công an tỉnh cũng đã vừa phát hiện bắt quả tang một cơ sở chế biến lòng lợn đã vi phạm quy định về an toàn thực phẩm, thu giữ 1,5 tấn lòng lợn không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Cơ sở vi phạm trên do Đỗ Đức Thuận trú tại phường Hòa Lạc, thành phố Móng Cái làm chủ.
Thời điểm lực lượng công an kiểm tra, tại khu vực chế biến có hơn 3 tạ lòng lợn đang được ngâm nước bốc mùi, còn trong kho đang lưu giữ hơn 1 tấn lòng lợn đã được sấy khô và đóng gói trong bao ni lông.
Chủ cơ sở không xuất trình được các giấy tờ thủ tục pháp lý có liên quan đến hoạt động sản xuất, chế biến kinh doanh. Toàn bộ số lòng lợn trên không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ. Tiếp tục thông tin về tình trạng dịch sốt xuất huyết.

Bệnh viện bị quá tải. Điển hình là bệnh viện nhiệt đới, quy mô của bệnh viện chỉ có 70 giường, tuy nhiên số bệnh nhân điều trị hiện nay gần 200 ca, lúc cao điểm có thể lên đến 300 ca.
Đáng chú ý, tình trạng bệnh nhân sốt xuất huyết nặng thời gian gần đây cũng có xu hướng tăng cao. Nguyên nhân là nhiều người dân nhầm lẫn bệnh sốt xuất huyết với sốt siêu vi nên tự mua thuốc điều trị tại nhà khi mắc bệnh.
chủ cơ sở không xuất trình được các giấy tờ thủ tục pháp lý có liên quan đến hoạt động sản xuất chế biến kinh doanh điển hình là bệnh viện nhiệt đới quy mô của bệnh viện chỉ có bảy mươi giường tuy nhiên số bệnh nhân điều trị hiện nay gần hai trăm linh ca lúc cao điểm có thể lên đến ba trăm linh ca lúc cao điểm có thể lên đến ba trăm linh ca
Theo đó, Phó Thủ tướng yêu cầu Bộ Y tế tiếp tục chỉ đạo, tổ chức giám sát các cơ sở tiêm chủng dịch vụ thực hiện các quy chế chuyên môn trong tiêm chủng đúng quy định, tăng cường quản lý chất lượng, giá vaccine và chi phí dịch vụ tiêm chủng.
Phó Thủ tướng cũng yêu cầu Bộ Y tế tiếp tục thực hiện chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ trong việc đẩy nhanh việc ứng dụng công nghệ thông tin trong quản lý tiêm chủng, đồng thời phát triển mạnh nghiên cứu và sản xuất vaccine trong nước, tích cực phối hợp với Tổng công ty Đầu tư và Kinh doanh vốn nhà nước, viết tắt là SCIC, đẩy nhanh tiến độ xây.